Sau 4 ngày kể từ khi đưa ra xét xử vụ thất thoát gần 79 tỷ đồng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết và dịch vụ tổng hợp Đồng Nai.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Cụ thể, yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao làm rõ và xem xét lại tội danh của các bị cáo Đào Ngọc Hoàng, Khương Thái Học và Cao Thị Cúc.
Xác định lại số tiền thiệt hại và làm việc lại với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc bồi thường thiệt hại.
Trách nhiệm bồi thường thiệt hại đối với các cá nhân thuộc công ty xổ số Đồng Nai và đối với từng trường hợp cụ thể.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty Xổ số Đồng Nai Nguyễn Văn Minh.
Và các đối tượng liên quan đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền gần 79 tỷ đồng.